Một trong những lĩnh vực đầu tiên được thành phố Vinh ưu tiên triển khai đó là ứng dụng công nghệ thông tin nhằm hoàn thiện các giải pháp cải cách các thủ tục hành chính, đem đến sự thuận lợi cho người dân.
Chúng tôi ưu tiên hai cái nội dung chính, đó là cái ứng dụng công nghệ thông tin và quản lý cái quy trình thủ tục giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính, xây dựng hoàn thiện cái hệ thống ISO đối với 100% thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền.
Cái thứ hai là chúng tôi đang thực hiện cái chương trình liên thông và xây dựng quy trình liên thông.
Từ phường xã đến thành phố để ngày càng nâng cao hiệu quả giải quyết thủ tục hành chính.
Cảm nhận của tôi là đến đây thủ tục là nhanh gọn và kịp thời gian cho khách hàng, không tốn những cái việc phải làm người dân phải đi lại nhiều.
Và rất là thuận lợi và nếu có vấn đề gì thì họ.
cùng với cải cách thủ tục hành chính các thủ tục hành chính đã được giải quyết
Thủ tục hành chính thì việc đầu tư vào lĩnh vực y tế và giáo dục bước đầu đem lại kết quả khả quan.
Y tế thì bây giờ thành phố Vinh có đầy đủ các cái cơ sở khám chữa bệnh và cái phòng chống dịch bệnh.
Giáo dục đào tạo là một cái thương hiệu của Nghệ An.
Trong đó Vinh là được 6 trường đại học, và trong đó thì trường Đại học Vinh là thương hiệu từ lâu đời.
Và cũng là một trong 16 trường trọng điểm quốc gia của Bộ Giáo dục.
Đây là những cái tiền đề để rồi là Vinh sẽ tập trung.
Các cái nguồn lực đầu tư để thực sự khẳng định là những cái trung tâm vùng trên các lĩnh vực.
Đến nay, sau 3 năm thực hiện, thành phố Vinh đã đạt được một số kết quả tích cực trên các lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng bình quân giai đoạn 2016-2018 đạt 8,54%, thu nhập bình quân đầu người năm 2018 đạt 84,5 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 0,4.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, thành phố Vinh vẫn đang đối diện với nhiều thách thức.
Thành phố Vinh là đô thị loại 1.
Nhưng mà thực ra bây giờ các cái cơ chế chính sách vẫn là như của các huyện.
Để tiếp tục thực hiện có cái hiệu quả nghị quyết 26 của Bộ Chính trị, thành phố Vinh đang kiến nghị tỉnh và các bộ ngành trung ương xem xét lại để lựa chọn ưu tiên những lĩnh vực nào.
Cái thứ hai nữa là cái nguồn lực để thực hiện cái quyết định 2468 này.
Cái thứ ba phải có các nhà đầu tư lớn, nhà đầu tư chiến lược.
Điều cũng hết sức quan trọng nữa là thực hiện cái quy hoạch năm 2 của Thủ tướng, là quy hoạch thành phố Vinh phát triển 250 km vuông.
Điều này là chúng ta phải thực hiện sớm để làm sao đó tạo cái không gian phát triển đô thị.
Và gắn vào đây là quản lý quy hoạch và kêu gọi các nhà đầu tư nó thuận lợi hơn.
Thì đó là những cái vấn đề mà thành phố Vinh cũng đang kiến nghị các bộ ngành trung ương và tỉnh sớm hỗ trợ thành phố Vinh trong cái quá trình phát triển thực hiện nghị quyết 26 của Bộ Chính trị.
Tuy nhiên, để tháo gỡ những vướng mắc đó thì thành phố Vinh vẫn phải tự mình nỗ lực với nhiều giải pháp cụ thể.
Thiết thực hơn nữa thì mục tiêu trở thành trung tâm vùng Bắc Trung Bộ vào năm hai nghìn.
Mới có thể trở thành hiện thực.
Thành phố Vinh phải quan tâm và phải trăn trở để xúc tiến cái thu hút đầu tư.
Có một cái tầm nhìn, có cái chiến lược bài bản và phải bền vững.
Trước hết là cần phải thu hút đầu tư vào cái lĩnh vực hạ tầng.
Cái thứ hai á, là có thể thành phố phải thu hút các cái đầu tư vào cái công nghiệp sạch ấy.
Cái thứ ba nữa là tương lai thì Vinh sẽ kết nối với Cửa Lò trở thành một cái đô thị biển.
Và như vậy thì đòi hỏi.
Cần phải kêu gọi thu hút các nhà đầu tư về phát triển hạ tầng du lịch.
Cái chuỗi các cái sản phẩm du lịch tốt tạo cho thành phố Vinh là một cái thành phố đáng sống.
như thế thì thành phố vinh mới đáp ứng được yêu cầu